Tàu giã cào khai thác trái tuyến, khai thác bằng sung điện đang là vấn nạn nhức nhối.
Làm phương hại nghiêm trọng đến tài nguyên môi trường biển.
Trong 6 tháng đầu năm 2020 đã có hàng trăm lượt tàu giã cào xâm nhập vùng biển Hà Tĩnh.
Hoạt động trái phép, trong đó lực lượng chức năng đã bắt giữ hàng chục phương tiện.
Tịch thu tăng vật và xử phạt hàng trăm triệu đồng.
Thế nhưng tình hình vẫn diễn biến phức tạp, thách thức các lực lượng bất chấp trên biển.
Những hình ảnh này cho thấy sự manh động liều lĩnh của một tàu giã cào.
Mặc dù đã được lực lượng cán bộ chiến sĩ dùng hệ thống loa truyền thanh tuyên truyền vận động dừng lại để kiểm tra.
Thế nhưng chủ tàu vẫn tăng công suất máy bỏ chạy.
Sau 30 phút truy đuổi không hiệu quả, cán bộ chiến sĩ hải đội 2 đã phải bắn pháo sáng, nổ súng cảnh cáo.
Tuy nhiên, chủ tàu vẫn liều lĩnh không hợp tác.
Theo quy định của luật thủy sản năm 2017, những tàu giã cào có công suất máy từ 250 cv.
Chiều dài tàu từ 15 mét trở lên chỉ được khai thác ở vùng biển cách bờ 18 hải lý trở ra.
Thế nhưng thời gian gần đây, các đồn biên phòng tuyến biển liên tục bắt giữ nhiều tàu giã cào khai thác ở vùng biển.
Ngoài tỉnh cũng như các vùng lân cận là dùng là chất nổ rồi xung điện, đặc biệt là giá cao, đánh trái tuyến, làm phá hủy cái môi trường biển.
Trong 6 tháng đầu năm, lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh đã bắt giữ 27 vụ với 40 tàu giã cào khai thác trái phép.
Tịch thu tang vật, đồng thời phạt 500 triệu đồng.
Hoạt động tàu giã cào.
Chỉ tạm lắng sau những đợt ra quân truy quét của lực lượng chức năng và rồi sau đó lại hoành hành khai thác tận diệt phá hoại môi trường biển.
Đe dọa trực tiếp đến sinh kế của hàng nghìn ngư dân làm nghề khai thác đánh bắt trên biển.